Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Văn Thị Thùy Tiên, 34 tuổi, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Giám đốc của hai công ty về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Do có liên quan đến đường dây tổ chức cho hơn 300 người Hàn Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Vào đầu năm 2021, Tiên đã sử dụng pháp nhân công ty dịch thuật Mai Vàng.
Để bảo lãnh chót lọt cho một người Hàn Quốc nhập cảnh dưới hình thức chuyên gia.
Để làm việc tại công ty, nhưng thực tế công ty này không có nhu cầu tuyển chuyên gia người nước ngoài.
Cơ quan công an xác định mục đích bảo lãnh của Tiên là để nhận 400 đô la Mỹ.
Từ các đối tượng trong đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Do số đối tượng trong hội người Hàn miền Trung và công ty Han In Huê cầm đầu.
Trước đó, đường dây này đã bị công an thành phố Đà Nẵng làm rõ và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Mua lại các tài khoản Facebook bị hack sau đó sử dụng.
Đăng bài giao bán số lô số đề, quảng cáo tỷ lệ trúng số chính xác 100%.
Hai anh em ruột là Nguyễn Đình Cường và Nguyễn Đình Lợi cùng ở thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đã lừa đảo chiếm đoạt 700 triệu đồng của nhiều bị hại tại các tỉnh thành trên cả nước.
Theo đó, sau khi bị hại chuyển tiền mua số lô số đề vào tài khoản của các đối tượng.
Thì lập tức các đối tượng ra cây ATM rút tiền và vứt bỏ sim đã liên lạc.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Hai đối tượng đã chiếm đoạt được hơn 700 triệu đồng.
Nhiều bị hại tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Và hiện công an thị xã Tử Sơn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đình Cường.
Và Nguyễn Đình Lợi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Mương, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An.
Xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Thuận.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Thái Văn Thanh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 128/10 khóm 1.
Phường 3, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, bị công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Tin an ninh trật tự cập nhật, ông Phạm Phú Trường Giang, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế thành phố Cần Thơ tối qua cho biết.
Đã ra quyết định kỷ luật cảnh cáo ông Nguyễn Kim Hải, giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt.
Ông Hải bị kỷ luật do vi phạm quy định về tổ chức triển khai tiêm chủng vaccine không đúng quy định.
Khi triển khai tiêm cho người dưới 18 tuổi ở quận Thốt Nốt.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt không tuân thủ quy trình, quy định chuyên môn nghiệp vụ.
Gây dư luận xấu trong cán bộ, công chức viên chức và nhân dân, làm giảm uy tín đơn vị công tác.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, trên mạng xã hội xôn xao về trường hợp 13 tuổi.
Cháu của cán bộ y tế phường đã tiêm đủ hai mũi vaccine Pfizer.
Ngoài trường hợp này, UBND quận xác minh còn có hai trường hợp khác.
Sau đó báo chí tiếp tục phát hiện thêm danh sách 57 trẻ dưới 18 tuổi ở quận Thốt Nốt.
Đã được tiêm vaccine không đúng với hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo kết quả thanh tra của Sở Y tế, danh sách 57 trẻ dưới 18 tuổi ở quận Thốt Nốt đã tiêm vaccine là đúng.
Sở Y tế sau đó đã đình chỉ công tác với ông Hải.
Việc điều hành trung tâm y tế quận Thốt Nốt được phân công cho một phó giám đốc phụ trách khác.
Ông Trịnh Minh Thắng, bí thư quận ủy.
Chủ tịch UBND quận Thốt Nốt cho biết đã yêu cầu kiểm điểm, xử lý kỷ luật đối với những người có liên quan.
Sức khỏe của các trẻ dưới 18 tuổi đã được tiêm vaccine phòng COVID-19 đều ổn định.
Còn tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên. Ngày 25 tháng 8 năm 2000.

Ubnd xã Yên Phú ra quyết định về việc áp dụng biện pháp cách ly tại nhà từ ngày 26 tháng 8 cho đến hết ngày 1 tháng 9.
Đối với Nguyễn Đình Hướng, sinh năm 1979, ở thôn Bình Phú, xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, do có liên quan đến hoạt động.
Kinh doanh tại chợ vàng thuộc xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 9, anh Hướng đã ra khỏi nhà, tiếp xúc với một số người và đến chợ Đông Tảo.
Để lấy hàng mang đến chợ vàng của huyện Gia Lâm bán.
Ngay sau khi nắm được thông tin trên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Yên Phú tiếp tục ra quyết định áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà.
Đối với anh Hướng từ ngày 3 tháng 9 đến hết ngày 16 tháng 9.
Thế nhưng đến ngày bảy tháng 9, anh Hướng đã tiếp tục tự ý ra khỏi nhà và cùng vợ đến trung tâm y tế huyện Văn Giang.
Để làm xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Tại tờ khai báo làm xét nghiệm, anh Hướng chỉ sử dụng đúng số điện thoại của mình.
nhưng lại dùng tên khác để kê khai thông tin y tế.
Kết quả xét nghiệm là dương tính với.
Sars cov hai. Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiến hành truy vết những người tiếp xúc gần với anh Hướng.
Kết quả có 5 người trong gia đình anh Hướng tại xã Yên Phú và 3 người trong gia đình em gái tại xã Yên Hòa.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 do tiếp xúc nguồn lây từ anh Hướng.
42 trường hợp thuộc diện F1 đang thực hiện cách ly tập trung tại trường Đại học Công đoàn.
Địa bàn xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ và 128 trường hợp F2 thực hiện cách ly tại gia đình.
Ubnd huyện Yên Mỹ đã tiến hành phong tỏa một phần địa giới hành chính thôn Bình Phú và toàn bộ thôn Khóa Nhu 1, xã Yên Hòa.
Thưa quý vị, mua lại các tài khoản Facebook bị hack, sau đó sử dụng đăng bài giao bán số lô số đề.
Quảng cáo tỷ lệ trúng số chính xác 100.
Xin lỗi quý vị và các bạn.
Xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội như nấm mọc sau mưa là các hoạt động.
Quảng cáo cho vay tín dụng, vay thế chấp online.
Nhiều người thì không cần mất thời gian nghiên cứu cũng có thể được đội ngũ chuyên nghiệp gọi điện hướng dẫn nhiệt tình.
Giúp đỡ tận tâm cho các khoản hợp đồng vay mượn.
Nhưng sau đó là gì?
Quý vị hãy cùng theo dõi ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân ngay sau đây.
Chị Kim Anh, một tiểu thương ở quận Thanh Xuân, do dịch bệnh nên cửa hàng của chị phải đóng cửa.
Một mình nuôi hai con đang ăn học, nguồn thu chính là cửa hàng bún chả phải đóng cửa.
Khó khăn trồng chất khó khăn.
Rồi một ngày, chị nhận được cuộc điện thoại từ một số lạ, mời chào gói vay tín dụng rất hời.
Và đơn giản trong các khâu xét duyệt, tưởng đấy cũng là cứu cánh cho mình. Thì thời điểm dịch bệnh này khó khăn thì gia đình nhà tôi cả mấy mẹ con ở nhà thì có một cuộc điện thoại gọi điện đến nói là họ có thể hỗ trợ tài chính kinh tế trong cái thời điểm dịch bệnh này. Thì thực sự ra là tôi có kinh doanh ở ngoài nên là dịch bệnh này nó rất là khó khăn. Vậy nên.
Tôi nói luôn là bây giờ vay thì tôi không thể đi vay được.
Họ nói là bây giờ qua cái dịch vụ online thì làm nó rất là dễ dàng.
Nó đơn giản thôi mà cũng không cần phải tức là công khai tài chính hay là nó cũng không phải này khác.
Mọi thủ tục đã xong nhanh như lời giới thiệu của nhân viên môi giới.
Nhưng đến khoản chị phải thanh toán 10% số được vay cho bên cho vay thì mới được giải ngân, thì mọi chuyện mới vỡ lẽ.
Và khi làm xong thì có chờ thủ tục gọi là xác nhận là được vay.
Thế khi mà chờ được thủ tục xác nhận được vay thì họ nói là tôi được vay 40 triệu.
Và khi vay thì là người ta nói là bây giờ tôi phải chịu 10% cái số tiền vay và chuyển khoản cho người ta.
Để người ta hoàn tất hồ sơ, người ta chuyển tiền cho mình.
Trong khi ba mẹ con phải nhận cứu viện từ anh em gia đình cho qua ngày, con số 4 triệu lúc này không hề nhỏ.
Chị từ chối vay vì không thể có được 4 triệu.
Thì nhân viên đe dọa sẽ gọi cho mọi người trong danh bạ mà chị đã cung cấp.
Và đưa hình ảnh cá nhân của chị lên mạng xã hội để bôi xấu. Tôi nói là bây giờ tôi không có tiền. Thì người ta nói là nếu như mà không có tiền thì phải có, tức là có cái thủ tục thế chấp. Tôi bảo là nếu mà không có cái thế chấp thì bây giờ không thể hủy hợp đồng của tôi, tôi không vay được, tôi không có tiền thế chấp. Nên họ nói là nếu như mà không có thủ tục tiền thế chấp thì bây giờ hợp đồng cũng không thể hủy.
Làm xong nó không hủy được thì bắt buộc là phải làm. Thế tôi bảo là nếu mà.
Không có thế tôi không làm được nữa thì hủy. Họ nói là nếu như mà không hủy thì hàng tháng người ta sẽ, một người ta vẫn sẽ trừ ở trong tài khoản của tôi.
Hai nữa là họ sẽ gọi điện cho người thân và đưa những hình ảnh của tôi lên trang mạng.
Hình ảnh của tôi làm thủ tục là đưa lên trang mạng xã hội để cho người ta ép tôi phải thanh toán.
Có một thứ rất không bình thường của các nhóm cho vay này là khi đăng nhập vào app của họ.
Thì sẽ phải chấp nhận đồng bộ danh bạ điện thoại.
Điều mà các tổ chức tín dụng ngân hàng chính thống không bao giờ làm.
Người cung cấp thì nghĩ rất đơn giản, có làm sao đâu.
nhưng khi bị các đối tượng
Các đối tượng không tốt này sử dụng để hăm dọa thì mới thấy phiền phức.
Dưới khía cạnh pháp lý mà nói thì tôi thấy rằng những cái hành vi của những đối tượng này.
Thì đây là những cái hành vi mang tính chất là lừa đảo người dân.
Bởi vì hiện nay thì những cái hình thức mà cho vay qua app như thế.
Thì là những cái tổ chức tín dụng mới được thực hiện.
Hoặc là các cái công ty mà fintech, gọi là các cái công ty gọi là công nghệ về tài chính.
Mà được nhà nước cho phép thử nghiệm thì mới được.
Cung cấp các dịch vụ đấy.
Nhiều người mất tiền vì những hành vi này trên mạng xã hội.
Nhưng do khoản tiền nhỏ chỉ vài triệu.
Nên họ cũng ngậm bồ hòn làm ngọt mà không khai báo với cơ quan pháp luật.
Hiểu được tâm lý đó nên vô tình họ đã trở thành mảnh đất màu mỡ.
Cho những kẻ lợi dụng trá hình hoạt động công khai.
Trước khi mà người dân tham gia vào cái việc vay đấy.
Thì cần phải tìm hiểu kỹ xem là những cái app đấy.
Hoặc là những cái website đấy là có.
Website hợp pháp hay không.
Và cái việc mà cho vay như thế là có đúng các quy định của pháp luật hay không.
Bên cạnh đó, khi mà người dân mà bị lừa đảo.
Ví dụ như là đã chuyển cái số tiền mà tiền trước chẳng hạn.
Thì không liên lạc được thì cũng tổng hợp lại các bằng chứng.
Để gửi ra các cơ quan công an.
Để hỗ trợ các cơ quan công an thu thập các chứng cứ.
Để tìm ra cái thủ phạm.

Hình ảnh cá nhân hoặc là những thông tin cá nhân.
Thì theo quy định của luật hoặc là bộ luật dân sự.
Thì đấy là cái thông tin về đời tư.
Và không một cái tổ chức cá nhân nào được sử dụng.
Những cái thông tin về đời tư đấy để công bố công khai.
Lên các cái nền tảng mạng xã hội.
Khi chưa được phép của những người đó.
Mà ở đây là sử dụng các cái thông tin mục đích đó.
Với yêu cầu là gây sức ép để họ chuyển tiền.
Thì đấy là hoàn toàn là những hành vi vi phạm các quy định của pháp luật.
Không có cái gì đơn giản mà mang lại kết quả tốt đẹp.
Lòng tin của mọi người bị lợi dụng.
Vì chính sự đơn giản thái quá như thế này.
Cũng không thể trách được.
Đứng trước những lời hoa mỹ có cánh và rất bài bản.
Của các chuyên gia môi giới tài chính.
Bất kỳ ai cũng rất dễ mắc bẫy.
Nhất là những người đang lâm vào cảnh khó khăn.
Trong thời gian qua, cơ quan công an cũng đã triệt xóa rất nhiều nhóm.
Và đánh sập nhiều app điện tử với hành vi tương tự.
Nhưng sự biến tướng.
Và lợi nhuận cao đã khiến không ít người sập bẫy.
Qua vụ việc nêu trên.
Rất mong người dân cần tỉnh táo.
Và cảnh giác với những thủ đoạn này.
Để tránh mắc bẫy vào những trường hợp khó xử.
Tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến hàng nghìn trẻ em mồ côi cha mẹ không nơi nương tựa.
Do đó, chính sách để chăm lo cho các em.
Về lâu dài là điều thành phố đang gấp rút triển khai.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Vừa có công văn khẩn yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tổ chức rà soát lập danh sách trẻ em mồ côi.
Theo đó, thời gian qua, hàng nghìn trẻ em mồ côi cha mẹ.
Vì dịch bệnh, không có nơi nương tựa.
Cần được quan tâm chăm sóc trước mắt cũng như về lâu dài.
Hiện tại có 4 nhóm trẻ em mồ côi cha mẹ.
Gồm nhóm gia đình tự nuôi dưỡng.
Gửi Trung tâm Bảo trợ xã hội trẻ em.
Mái ấm tình thương quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Gửi đến các tổ chức có tâm nguyện nuôi dưỡng nguyện vọng khác.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Lao động.
Thương binh và Xã hội hướng dẫn các địa phương.
Đơn vị thăm hỏi, nắm bắt nguyện vọng.
Tổng hợp báo cáo để tham mưu đề xuất hệ thống.
Các chính sách chăm lo cho trẻ mồ côi.
Từ nhỏ đến khi trưởng thành.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 9.
Liên quan tình hình an ninh trật tự.
Công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vừa đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Long Thành.
Xứ phạt vi phạm hành chính 5 người tụ tập ăn nhậu.
bất chấp quy định phòng chống dịch covid mười chín
Với số tiền là 75 triệu đồng.
Theo đó, chiều ngày 18 tháng 9.
Qua tuần tra kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Công an xã Bình Sơn đã phát hiện 5 người đàn ông.
Tụ tập ăn nhậu tại nhà ông Ngô Văn Hiền.
Ở ấp 10 xã Bình Sơn.
Gồm ông Ngô Văn Hiền, 35 tuổi là chủ nhà.
Bùi Thanh Sơn, 45 tuổi.
Phạm Thanh Côi, 42 tuổi.
Nguyễn Tấn Mạnh, 39 tuổi.
Và Lê Đình Hãn, 34 tuổi.
Cùng ngụ ấp 10 xã Bình Sơn.
Công an xã Bình Sơn đã tiến hành lập biên bản.
Chủ ủy ban nhân dân xã đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Long Thành.
Ra quyết định xứ phạt 5 trường hợp trên.
Theo quy định với tổng số tiền là 75 triệu đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Kim Phi.
Trú tại khóm Bình Long 1.
Phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Trước đó vào khoảng tháng 9 đến cuối tháng 12 năm 2020.
Lê Thị Kim Phi đã sử dụng tài khoản Facebook.
Có tên là Phi Kim.
Kết bạn với một số tài khoản Facebook là thành viên.
Của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân cầm đầu.
Trong thời gian này, Phi thường xuyên theo dõi, bình luận.
Chia sẻ các bài viết, clip, hình ảnh.
Có nội dung tuyên truyền chống phá đảng.

Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Phi đã làm hồ sơ xin tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và được giao nhiệm vụ tuyên truyền.
Khuếch trương thân thế cho tổ chức.
Và Đào Minh Quân.
Móc nối lôi kéo người tham gia tổ chức.
Phát hiện quy trình hoạt động của Lê Thị Kim Phi.
Công an tỉnh An Giang đã tiến hành xác minh điều tra.
Và thu giữ 6 clip.
Cùng với 440 trang tài liệu.
Từ tài khoản Facebook Phi Kim của Phi.
Với các nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và hoạt động nhằm lật đổ chính quyền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và ngày hôm nay, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với công an thành phố Đông Hà.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Trị.
Vừa phá thành công chuyên án 419T.
Bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt gồm chồng là Lê Quang Thắng.
Và Hoàng Thị Thu Hà.
Cùng trú tại khu phố hai.
Phường Đông Lương, thành phố Đông Hà.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ 6.
Viên ma túy tổng hợp, một bao ni lông.
Và 9 gói nhỏ chứa chất bột màu trắng.
Nghi là heroin cùng với một số đồ vật.
Tài liệu liên quan.
Được biết Thắng và Hà là hai vợ chồng.
Cùng tham gia thực hiện hành vi mua bán chất ma túy.
Trong thời gian dài.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Đặng Hoàng Nam, 41 tuổi.
Ngụ tại ấp Sóc Vinh, xã Phương Thạnh.
Huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Vào khoảng 20 h ngày chín tháng 9.
Khi đang nhậu một mình tại nhà.
Thì mẹ ruột là bà Đoàn Thị Thao.
Tuổi, ngụ cùng địa phương.
Có đến nhắc nhở.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày.
Nam đến nhà mẹ ruột để thăm hỏi.
Và nói chuyện thì bà Thao nhắc nhở.
Và bỏ đi ra ngoài sân.
Lúc này Nam đi theo phía sau.
Đã dùng dao cắt vào cổ nạn nhân.
Rồi bỏ dao tại hiện trường và đi về nhà.
Bà Thao được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng vết thương quá nặng đã tử vong ngay sau đó.
Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Cục Cảnh sát điều tra.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh
Hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tp.
Chí Minh và các đơn vị liên quan đã phát hiện.
Bắt giữ gần 10.000 hộp thuốc.
Liên Hoa Thanh Ôn không rõ nguồn gốc.
Được quảng cáo là có tác dụng.
Điều trị COVID-19 mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Sau thời gian dài trinh sát, Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Phát hiện đường dây buôn bán thuốc nhập lậu.
Mang nhãn hiệu Trung Quốc do Tham Vĩ Điệp.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và sản xuất Toyo cầm đầu.
Ngày 9 tháng 9.
Đơn vị phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp hcm và công an quận 8.
Bắt giữ xe tải biển số 51G 48390.
Do Trần Văn Hoàng.
sinh năm 1983, quê Kiên Giang điều khiển.
đang vận chuyển 400 hộp thuốc.
Kiểm tra kho của công ty Toyo tại quận 8.
Tổ công tác phát hiện thêm 9.200 hộp thuốc cùng loại.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và chưa được đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Được biết, đây là loại thuốc mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Được gọi là Liên Hoa Thanh Ôn.
Mà các đối tượng quảng cáo.
Có tác dụng điều trị covid mười chín.
Hiện vụ việc đang được xác minh làm rõ.
Và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Dương Minh Sang, 25 tuổi.
Ngụ tại ấp 1 xã Thường Phước 2.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 9.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an xã Thường Thế Hậu A.
Phối hợp cùng công an xã Thường Phước 1.
Bắt quả tang đối tượng Sang.
Đang đem ma túy đi giao cho người khác.
Khám xét trong người đối tượng Sang.
Lực lượng công an thu giữ một túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là ma túy đá.
Và một xe mô tô mang biển số 60S5 461.
Công an xã Thường Thới Hậu A.
Đã bàn giao đối tượng cùng tan vật.
Cho đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự kinh tế ma túy.
Công an huyện Hồng Ngự.
Để điều tra theo thẩm quyền.
Kính thưa quý vị, lợi dụng mà hiện nay.
Các lực lượng đang tập trung quyết liệt.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Nhiều đối tượng đã gia tăng.
Thực hiện các hoạt động phạm tội.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp.
Về an ninh trực tự.
Và trước vấn đề này, lực lượng công an tỉnh Bình Thuận.
Đã thực hiện nhiều biện pháp.
Để vừa chống dịch hiệu quả.
Vừa đảm bảo an ninh trực tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã xây dựng triển khai nhiều kế hoạch.
Phương án đấu tranh mới.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Qua đó đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ vi phạm.
Và phạm tội ma túy.
Điển hình mới đây vào ngày 29 tháng 7.
Ban chuyên án đã bắt quả tang đối tượng.
Huỳnh Văn Mến, sinh năm 1998.
Trú tại khu phố 4 phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại chốt kiểm soát covid mười chín.
Thuộc xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Thu giữ 1,1 kg ma túy đá.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án, ngày 4 tháng 8.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phối hợp với đơn vị liên quan.
Bắt giữ thêm đối tượng Trần Văn Quang.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Thu giữ 600 gram ma túy đá.
Và một bánh heroin.
Lợi dụng cái việc mà hoạt động từ thiện.
Để vận chuyển ma túy về.
Thứ hai là lợi dụng những xe có mã xanh.
Để vận chuyển hàng thiết yếu.
Từ Sài Gòn về.
Để ký gửi hàng hóa.
Và chuyển về địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Đấu tranh với các đối tượng.
Với phương thức thủ đoạn này.
Thì phải tập trung công tác.
Nắm tình hình theo dõi.
Và làm rõ quá trình đi lại.
Để từ đó có cái phương án cụ thể.
Trong quá trình đấu tranh triệt phá.
Đảm bảo khi bắt giữ là.
Củng cố chứng cứ không để đối tượng là.
Tiêu hủy vật chứng cũng như là.
Các hình thức đối phó khác.
Đây là một trong nhiều chuyên án được triệt phá.
trong thời điểm này
Tình hình dịch Covid-19 tại Bình Thuận.
Đang diễn biến phức tạp.
Và thành phố Phan Thiết đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nên quá trình lên phương án đấu tranh.
Đòi hỏi phải có sự tính toán kỹ lưỡng.
Vừa đảm bảo ngăn chặn không để đối tượng tiếp tục.
Thực hiện các hành vi phạm tội.
Vừa phải tuân thủ nguyên tắc phòng chống dịch.
Trong tình hình mới.
Vì vậy mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phải luôn nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Để khám phá thành công chuyên án.
Chặt đứt đường dây ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Thuận tiêu thụ.
Cùng với công tác đấu tranh.
Với tội phạm mua bán tàn trự trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng còn đặc biệt chú ý.
Nhóm đối tượng sử dụng ma túy trái phép.
Trong các cơ sở lưu trú kinh doanh có điều kiện.
Mặc dù trong thời gian qua.
Do tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nên chính phủ đã có chỉ thị.
Về việc tạm dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ lưu trú, giải trí, karaoke.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn lén lút tụ tập.
Sử dụng trái phép chất ma túy trong các cơ sở này.
Vì vậy lực lượng chức năng.
Đã tăng cường công tác kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm.
Các vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Hầu hết các đối tượng phạm tội.
Về ma túy thì đều trở về.
Từ vùng dịch.
Cho nên cái nguy cơ lây nhiễm.
Dịch bệnh là rất cao.
Vì vậy thì khi đề ra.
Phương án đấu tranh triệt phá.
Thì ngoài cái mục đích.
Là đấu tranh.
Truy bắt được.
Và truy tố được đối tượng phạm tội.
Thì trong cái giai đoạn này.
Đơn vị cũng đề ra một cái yêu cầu.
Là phải đảm bảo.
An toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Trong công tác phòng chống dịch.
Đơn vị tiếp tục.
Thực hiện mục tiêu kép.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Hoạt động mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Được dự báo sẽ còn diễn biến phức tạp.
Nhưng với quyết tâm không để đối tượng phạm tội.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Đưa ma túy vào tỉnh Bình Thuận tiêu thụ.
Lực lượng phòng chống ma túy.
Công an toàn tỉnh Bình Thuận.
Sẽ tiếp tục phát huy vai trò lực lượng nòng cốt.
Phối hợp cùng các lực lượng tập trung đánh nhanh.
Đánh mạnh vào loại tội phạm này.
Tiến tới kiềm chế và làm giảm tội phạm ma túy.
Góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự.
trên địa bàn